Tháng 4 và nửa đầu tháng 5 là thời kỳ nắng nóng cao điểm ở khu vực Nam Bộ.
Cơ quan dự báo cũng cho biết năm nay mùa mưa có thể đến muộn hơn mọi năm.
Hầu hết các đợt nắng nóng xảy ra trên diện rộng với nền nhiệt cao.
Và trải dài khắp khu vực miền Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh.
Ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân.
9 giờ sáng, nắng nóng gay gắt đã bao phủ khắp các quận huyện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều người dân tranh thủ lúc đèn đỏ dừng xe tránh nắng ngay dưới gầm cầu vượt.
Nhiệt độ tăng cao, mặt đường nhựa hấp thụ ánh nắng bốc hơi nóng gay gắt.
Khiến người tham gia giao thông cảm giác nóng rát da khó chịu, nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Người dân tp Hcm đã phải trang bị nhiều cách chống nắng khác nhau khi ra đường.
Theo đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, những ngày này vùng áp thấp nóng phía Tây đang bị nén.
Và bị đẩy lùi về phía nam nên thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh nắng nóng oi bức.
Nhiệt độ đo được tại các tỉnh miền Đông xấp xỉ 37 độ C.
Tại thành phố Hồ Chí Minh từ 35 đến 36 độ C, tại An Giang là 35 độ C.
Cũng trong thời gian này, cường độ bức xạ tia cực tím UV tương đối cao.

Mức nhiệt cũng vẫn duy trì ở mức là khoảng 35, trên 35 độ một chút, khoảng 35 36 độ và nhất vào cái thời điểm nóng nhất là khoảng từ 13 cho đến 15 giờ chiều hàng ngày.
Mặc dù mức nhiệt này còn thấp hơn so với trung bình nhiều năm.
Tuy nhiên do trời nắng kéo dài, độ ẩm không khí thấp, lượng bốc hơi cao.
Nên tạo cảm giác oi bức, cơ thể nhanh bị mất nước dẫn đến mệt mỏi.
Theo dự báo, từ ngày 18 tháng 4 trở đi, thành phố Hồ Chí Minh và khu vực phía Nam.
Có thể xuất hiện những trận mưa chuyển mùa, tuy nhiên mức nhiệt vẫn còn cao trên 35 độ C.